Chị Phương Thảo này, nghe nói rằng là tại thành phố Hồ Chí Minh thì đã xuất hiện triều cường.
Thì không biết là tình hình triều cường tại đây đã xuất hiện như thế nào?
Vâng ạ, thưa anh Trung Kiên cũng như là quý vị khán giả.
Hầu hết các tỉnh Nam Bộ thì đều chịu ảnh hưởng của triều cường.
Và thậm chí là sẽ có mưa và hình thái kết hợp này thì sẽ khiến cho.
Triều cường tại các cái vùng trũng đô thị lại càng khó là tránh khỏi.
Và thành phố Hồ Chí Minh thì xuất hiện triều cường 3 ngày cuối tuần.
Mức ngập ở thành phố Hồ Chí Minh đều vượt mức báo động 3, tức là 1,6 mét.
Nước có thể ngập tới nửa bánh xe anh Kiên ạ.
Và thậm chí là nhiều nhà đã phải dùng be để bao cát ngăn nước.
Nhiệt độ ở thành phố Hồ Chí Minh cao nhất sẽ từ 31 tới 34 độ C.
Còn tại miền Bắc thì nắng ấm tiếp tục xuất hiện trong sáng ngày hôm nay.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, thậm chí đến trưa thì sẽ còn có cảm giác gắt và khá nóng.
Đến chiều tối thì thời tiết sẽ dễ chịu trở lại và có cảm giác hơi se lạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Tại khu vực Bắc Bộ hôm nay là từ khoảng 28.